Sân trường bây giờ láng xi măng nên rễ cây thường nông, cây dễ bị đổ.
Xin chân thành chia buồn cùng các gia đình có con em bị nạn.
Nguyên nhân là do lát sân, cây có bộ rễ cũng cần thở.
Khi có bộ rễ phát triển tốt và lan rộng không bao giờ đổ.
Khi sân bị lát, đất lèn chặt, không còn thoáng.
Rễ cây không thể phát triển, teo tóp nên cây dễ đổ.
Ở nước ngoài, phần đất trồng cây to lâu năm không bao giờ lát, nhất là lát sát gốc.
Một thông tin được đưa ra tại buổi họp báo về sự cố gãy đổ cây phượng.
Đã khiến cư dân mạng đặt dấu hỏi về việc thuê công ty cây xanh đến chăm sóc.
Và gần nhất là tháng 3 năm 2019.
Vậy độ an toàn của cây xanh mùa mưa bão thì sao?
Kiểm tra theo quy trình nào?
Và đặc biệt là phải có trách nhiệm khuyến cáo để khắc phục, loại trừ nguy cơ tiềm ẩn.
Chứ không chỉ đến tỉa cành và bón phân.
Cây xanh do nhà trường quản lý.
Nhưng việc chăm sóc vẫn phải nhờ công ty cây xanh.
Do đó, công ty cây xanh không thể không có trách nhiệm.
Về kỹ thuật cây xanh phải khuyến cáo.
Để quy chuẩn an toàn trong cây xanh.
Trách nhiệm của công ty cây xanh trong khuôn viên cơ quan trường học phải có khuyến cáo.
Thông báo về kiểm tra an toàn mùa mưa bão.
Một sự cố đáng tiếc, đau lòng đã để lại hậu quả nghiêm trọng.
Song ai phải chịu trách nhiệm thì phải chờ điều tra từ cơ quan công an.
Và hy vọng trong thời gian sớm nhất sẽ có câu trả lời chính xác.
Song điều mà cư dân mạng mong muốn.
Chính là nhà trường, phụ huynh và các em học sinh.
Sớm ổn định tâm lý.
Để việc học tập của các em không bị ảnh hưởng, gián đoạn.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi.
Và chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn.
về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Từ trước đến nay thì việc tạo.
cơ quan công an
Xe vi phạm giao thông.
Thực sự là một gánh nặng đối với cả người dân.
Lẫn lực lượng chức năng.
Bởi ở Việt Nam thì xe không chỉ là phương tiện.
Mà đó còn là tài sản của người dân.
Thậm chí là như là một gia tài.
Vậy nên việc phải đưa xe về bãi tạm giữ.
Phơi mưa phơi nắng nhiều ngày.
Thì cũng đã khiến cho các chủ phương tiện rất lo lắng.
Vâng, và theo quy định mới.
tại nghị định ba mươi một hai nghìn hai mươi
Ndcp của chính phủ.
Quy định về việc bảo quản, quản lý.
Tang vật, phương tiện vi phạm hành chính.
Bị tạm giữ, tịch thu.
Theo thủ tục hành chính.
Các cá nhân và tổ chức đủ điều kiện.
Sẽ được bảo lãnh để tự bảo quản phương tiện vi phạm giao thông.
Và đông đảo người dân đã tỏ ra rất đồng tình.
Khi quy định mới này được triển khai?
Trước đây, khi Nghị định 31 2000.
Ndcp chưa được đưa vào áp dụng.
Việc tạm giữ xe vi phạm giao thông.
Thực sự là một gánh nặng đối với cả người dân.
Lẫn lực lượng chức năng.
Bởi ở Việt Nam, xe không chỉ là phương tiện.
Mà đó còn là tài sản của người dân.
Thậm chí là cả một gia tài.
Nên việc đưa xe về bãi tạm giữ.
Phơi mưa nắng nhiều ngày.
Khiến các chủ phương tiện rất lo lắng.
nên có người rửa tiền tù dữ
Con cảm thấy là xót ruột rồi.
để phơi mưa phơi nắng ở ngoài bãi
Chắc chắn rồi. Kể cả xe máy hay là ô tô là cũng là một cái tài sản cũng là rất lớn với người dân. Thì dân thì rất là nghèo, chưa đến mức người thừa tiền đâu. Tịch thu giữ ấy thì nó rất là xót. Để phơi mưa phơi nắng ở ngoài bãi không có gì che đậy.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái xe trong vòng một tháng.
Thì rất là xót.
Nếu mà để về công an ấy.
Thì nó sẽ mất việc cho cái người.
Tuy nhiên là sẽ thêm việc cho các anh.
Trong lực lượng công an đấy.
Sẽ phải thêm được người trông giữ này.
Thêm được người dắt đi xếp rượu.
Đã thêm một công việc rồi.
Để cái thời gian.
Giữ xe của người dân đấy.
Để làm việc khác thì sẽ.
cho xã hội

mình sẽ được bảo lãnh

mình tự bảo quản ở nhà
Cái.

Đánh giá về những hiệu quả tích cực.
Của quy định mới này.
Lực lượng cảnh sát giao thông cho rằng.
Hiệu quả ban đầu có thể nhìn thấy rõ ràng nhất.
Đó là giảm tải được một số lượng rất lớn.
Phương tiện vi phạm bị thu giữ.
Qua đó giảm thiểu tối đa tình trạng quá tải.
Tại các bãi xe vi phạm của cơ quan chức năng.
Bên cạnh đó, hiện nhiều quận huyện.
Đặc biệt là tại thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an chưa có bãi xử lý xe vi phạm.
Như Hà Đông hay Thanh Trì.
Người điều khiển phương tiện mà vi phạm.
Mà có thể tự bảo lãnh.
Và bảo quản được phương tiện của mình.
Thì nó giảm tải được cái áp lực.
Đối với cả những cái kho bãi hiện tại.
Bây giờ lực lượng chức năng.
trong mối lực lượng cảnh sát giao thông
Chúng tôi làm công tác mà tạm giữ phương tiện.
Người điều khiển phương tiện là chủ xe.
Thì người ta sẽ có ý thức chấp hành pháp luật tốt hơn.
Và từ đó.
Thì sẽ là tạo được cái ý thức chấp hành.
Luật giao thông khi tham gia giao thông.
Các luật sư cũng cho rằng.
Hiện hành lang pháp lý và quy định về vấn đề bảo quản phương tiện.
Của người vi phạm vẫn chưa rõ ràng.
Chính vì vậy, việc cho phép tự bảo quản phương tiện.
Cũng giảm thiểu những thiệt hại không đáng có.
Cho phương tiện bị thu giữ.
Tình trạng mà các phương tiện khi mà bị thu giữ.
Tạm giữ ở các cái nơi.
Ví dụ như ở các cơ quan chức năng.
Hiện nay nó cũng chưa có một cái chế tài đảm bảo.
Cái việc mà.
Tôi cũng đề nghị rằng.
Có những cái văn bản nhất định phải ban hành sớm.
Về cái việc mà làm sao để tháo gỡ.
Cái việc đó.
Thứ nhất, có thể dùng những cái việc mà ủy thác bảo lãnh.
Hoặc thậm chí là có nộp.
Tiền ký quỹ để làm sao đó.
Cho người dân không bị.
Tình trạng là cái tài sản mà.
Khi mà không có cái.
Quy định về bảo quản.
Đối với tài sản mà khi bị tạm giữ như thế.
Rất ảnh hưởng đối với cái tài sản của người dân.
Cho nên tôi rất ủng hộ.
Và cũng đề nghị là phải.
Có những cái mặt chủ trương cũng như là mặt đường lối.
Làm sao mà để giúp tháo gỡ.
Cho những cái việc vướng mắc đó.
Người dân và cả lực lượng chức năng đều cho rằng.
Việc cho phép bảo lãnh để người dân tự bảo quản.
Phương tiện vi phạm giao thông.
Là giải pháp tháo gỡ cho tất cả các bên.
Việc cho người dân nộp tiền bảo lãnh.
Tự mang xe về bảo quản.
Vừa giúp họ yên tâm.
Vừa bớt được một gánh nặng ngân sách hạ tầng.
Dành cho các bãi tạm giữ xe vi phạm.
Nên chính quyền sẽ được lợi lớn.
Bên cạnh đó, việc cho nộp tiền bảo lãnh.
Để không bị tạm giữ xe.
Cũng sẽ góp phần thu hồi đầy đủ số tiền phạt.
Tránh tình trạng bỏ phương tiện vi phạm.
Xảy ra nhiều như những năm trước đây.
Thưa quý vị và các bạn.
Tại phiên khai mạc Quốc hội vào ngày 20 tháng 5 vừa qua.
Báo cáo về tình hình kinh tế xã hội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị Quốc hội xem xét.
Cân nhắc chưa tăng lương cơ sở.
Đối với cán bộ công chức.
Viên chức, lực lượng vũ trang.
Và lương hưu từ ngày 1 tháng 7.
Để cùng chia sẻ khó khăn do ảnh hưởng.
của đại dịch covid mười chín
Và có thêm nguồn lực cho các mục tiêu cấp bách khác.
Vâng, và đề xuất này đã nhanh chóng.
Nhận được sự ủng hộ của các cán bộ công chức.
Viên chức cũng như các đại biểu Quốc hội.
Và chuyên gia.
Và xung quanh đề xuất này.
Tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư.
Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
theo nghị quyết tám mươi sáu năm hai nghìn mười
Về dự toán ngân sách năm 2023.
Mức lương cơ sở của cán bộ công chức.
Viên chức sẽ tăng từ ngày 1 tháng 7 tới.
Theo lộ trình.
Theo đó, lương cơ sở sẽ tăng từ 1.490.000 đồng.
Lên 1.600.000 đồng một tháng.
Tương ứng với mức tăng 7,3.
Việc điều chỉnh mức lương cơ sở để đảm bảo bù trượt giá.
Và phù hợp với tăng trưởng kinh tế hàng năm.
Tuy nhiên, dịch covid mười chín.
Đã làm ngân sách nhà nước gặp nhiều khó khăn.
Việc chưa tăng lương cho công chức viên chức.
Người hưởng lương từ ngân sách.
Là sự chia sẻ của khu vực nhà nước với các khu vực khác.
Và có thêm nguồn lực cho các mục tiêu cấp bách.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình của an dân
Thưa Phó Giáo sư.
trước tác động của dịch bệnh covid mười chín
Thì ngân sách nhà nước hiện nay đang gặp phải những khó khăn như thế nào?
Quý 1 của năm 2000.
Thì chúng ta.
Gần như không có nguồn thu.
Lý do là vì.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đều dừng lại để thực hiện.
Cái việc giãn cách xã hội.
Thêm nữa thì chúng ta cũng thấy rằng là.
Ngân sách nhà nước phải chi ra một cái khoản chi rất lớn.
Để phòng và chống.
Cái dịch bệnh Covid.
Nhà nước đã có những cái.
Chế độ chính sách.
Đối với những cái hộ nghèo và cận nghèo.
Và những cái thành phần.
Mà yếm thế trong xã hội.
Vì thế cho nên trong cái năm
Thì ngân sách nhà nước.
Có thể thu một cái số rất lớn.
Nhưng cái khoản chi thì nó tăng lên rất nhiều.
Và rõ ràng.
Cái thâm hụt ngân sách nhà nước.
Trong cái năm 2020 này.
Cũng cần phải được.
Chính phủ cũng như Quốc hội.
Đưa ra xem xét cân đối cho nó hợp lý.
Trước những khó khăn như Phó Giáo sư vừa phân tích.
Thì việc hoãn tăng lương cơ sở.
Từ ngày 1 tháng 7 tới.
Cũng như lùi việc cải cách cơ cấu tiền lương.
Từ năm 2021.
Thì có thể hỗ trợ như thế nào cho nền kinh tế ạ? Và.
Phó giáo sư có suy nghĩ như thế nào về đề xuất này?
Cái dịch bệnh Covid.
Thì nó ảnh hưởng đến tất cả mọi cái thành viên trong xã hội.
Cái khối công nhân viên chức ấy.
Thì vẫn được nhà nước đảm bảo.
Một cách ổn định.
Cái đồng lương của mình.
Tất nhiên là cái đồng lương thì nó không cao.
Nhưng dù sao thì nó cũng vẫn là ổn định.
Và so với xã hội như vậy thì rõ ràng là.
Cái thiệt hại nó cũng tương đối ít.
Cho nên cái việc mà dừng.
Cái tăng lương.
Trong cái thời gian từ mùng 1 tháng 7.
Năm 2020 này.
Theo cái đề nghị.
và để chuyển sang đầu năm hai nghìn hai mươi
Thì chúng tôi cho rằng nó cũng hợp lý.
Để từ đó các cán bộ công nhân viên chức.
Có cái chia sẻ.
Một phần cái khó khăn.
Với cái người dân cả nước.
Cũng như chia sẻ cái khó khăn.
Với ngân sách nhà nước.
Trong hoạt động phòng chống cái dịch bệnh Covid 19.
Giúp nâng cao.
Khả năng về tài chính.
Cho cái ngân sách nhà nước.
Để mà đáp ứng các cái nhu cầu.
Tiếp tục phòng ngừa.
Quay trở lại của các loại dịch bệnh.
Trong cái năm 2020 và 2021.
Vâng ạ, cũng có ý kiến cho rằng là.
Các cơ quan ban ngành có thể xem xét.
Tăng lương theo đúng lộ trình.
Đối với một số nhóm đối tượng.
Chẳng hạn như là nhóm lương hưu.
Phó giáo sư có ý kiến như thế nào về vấn đề này?
Cái việc này là cái việc mà chúng ta cũng nên.
Có cái xem xét cho thỏa đáng.
Với cái đồng lương ít ỏi.
Mà cái bệnh tật.
Của cái tuổi già nó cũng tương đối nhiều.
Cái chi tiêu.
Nó cũng có những cái eo hẹp.
Và khó khăn.
Cho nên cũng cần nên xem xét.
Vẫn có thể tiếp tục tăng.
Trong cái thời điểm mùng 1 tháng 7.
Để đảm bảo cái đời sống.
Của cái người về hưu.
Hoặc là những cái người mà có cái thu nhập tương đối thấp.
Một vấn đề nữa cũng được nhiều người quan tâm.
Đó là làm thế nào để cho các cán bộ.
Công chức, viên chức cũng như là người lao động.
Không chịu thiệt đơn thiệt kép.
Khi mà lương thì chưa tăng.
Tuy nhiên thì giá cả thị trường cũng đã rục rịch tăng theo ạ.
Vậy thì vấn đề kiểm soát.
Giá cả thị trường cũng phải được đặt ra.
Phải không thưa Phó giáo sư?
Cái việc mà chính phủ xác định.
Giữ vững các cái cân đối vĩ mô lớn.
Của nền kinh tế là một trong những cái.
Đòi hỏi bắt buộc của cái giai đoạn.
Phục hồi và phát triển kinh tế.
Trong cái nửa cuối năm 2000.
Và năm 2021.
Và chính vì cái lẽ đó cho nên.
Cái việc mà giữ ổn định.
Cái mức độ lạm phát.
Dưới cái mức 4%.
Mà Quốc hội đề ra.
Được chính phủ coi như một cái chỉ tiêu bắt buộc.
Và vì thế cho nên.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng.
Các cơ quan quản lý thị trường.
Cùng với các cơ quan quản lý giá của Bộ Tài chính.
Sẽ có những cái biện pháp.
Kiểm tra giám sát.
Một cách thường xuyên liên tục.
Phối kết hợp cùng với các cái chính quyền.
Các cái cấp cơ sở.
Để từ đó có thể.
Làm cho cái giá cả.
Nó phù hợp với cái thị trường.
Và đồng thời.
Nó cũng nằm trong cái phạm vi.
Mức tăng nó phù hợp.
Để mà ổn định cái lạm phát.
Trong cái phạm vi 4% thôi.
Thì như vậy rõ ràng là.
Cái đời sống của người dân.
Mới có thể được giữ ổn định.
Cùng với cái việc là chúng ta.
Có những cái động viên người dân.
Có những cái đóng góp nhất định.
Cho ngân sách nhà nước.
Thì cái đời sống của họ vẫn có thể được đảm bảo.
Ở cái mức mà chúng ta mong muốn.
Ngay sau khi Thủ tướng Chính phủ đưa ra đề xuất.
Hoãn tăng lương cơ sở từ ngày 1 tháng 7 tới.
Thì hầu hết các cán bộ công chức.
Viên chức nhà nước đều đồng tình.
Điều này cho thấy tinh thần chính phủ.
Doanh nghiệp và người dân cùng chia sẻ.
Tinh thần này thì đã được phát huy.
Từ những ngày đầu chống dịch cho đến nay ạ.
Và nó có thể giúp cho chúng ta.
Vượt qua khó khăn cũng như phục hồi.
Nền kinh tế trong thời gian tới như thế nào?
Thông qua cái đại dịch Covid 19.
Thì đã nhìn thấy một cái điều.
Đó là càng trong khó khăn.
Thì cái sự.
Cái sự quyết tâm.
Của các cái cơ quan lãnh đạo.
Nó sẽ được.
Các cái tầng lớp doanh nghiệp.
Cũng như cái dân cư.
Để mà thực thi một cách tốt nhất.
Và đó lại càng là cái cơ sở.
Để gắn chặt cái đoàn kết.
Giữa chính phủ với các doanh nghiệp.
Và với người dân.
Chính phủ thì cũng đã hết mình.
Vì cái việc là tháo gỡ các cái khó khăn.
Cho các cái doanh nghiệp trong nền kinh tế.
Để từ đó các doanh nghiệp có thể quay trở lại.
Phục hồi và phát triển sản xuất một cách tốt nhất.
Người dân thì cũng.
Có cái tác động tích cực với cái quá trình.
Quay trở lại hoạt động sản xuất.
Bằng việc chấp hành nghiêm chỉnh.
Các cái quy định về.
Trạng thái bình thường mới.
Đó là vẫn tích cực.
Tham gia các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Nhưng cũng tích cực phòng chống dịch.
Một cách tối đa.
Và đây chính là cái cơ sở để chúng ta có thể.
Vững tin rằng với cái sự quyết tâm.
Và cái sự.
Minh bạch của chính phủ.
Thì lúc đó.
Các doanh nghiệp và người dân.
Cũng sẽ quyết tâm để đưa cái nền kinh tế của chúng ta.
Có thể có những cái bước đột phá mới.
Trước hết là trong nửa cuối.
cái năm hai nghìn hai mươi
Và sau nữa là trong.
Các cái năm tiếp sau.
Để từ đó đưa cái nền kinh tế của chúng ta.
Sang những cái giai đoạn phát triển mới.
Với những cái.
Ý chí, quyết tâm.
Và cái sức mạnh mới để từ đó đem lại.
Cái phồn vinh cho đất nước.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi.
Của Phó giáo sư.